Chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn, Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Thanh Hóa đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Kiều Văn Tuấn, sinh năm 1992, hộ khẩu thường trú tại thôn Ngọ, xã Tiến Lộc, huyện Hậu Lộc, tỉnh Thanh Hóa về.
Tội tàng trữ, vận chuyển, mua bán trái phép hoặc chiếm đoạt chất ma túy. Còn về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản, Công an thành phố Thanh Hóa, tỉnh Thanh Hóa đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Nguyễn Văn Long, sinh năm 1991, hộ khẩu thường trú tại số nhà 40/357 Bà Triệu, phường Đông Thọ, thành phố Thanh Hóa, tỉnh Thanh Hóa.
Và đối tượng Lê Việt Anh, sinh năm 1998, hộ khẩu thường trú tại thôn Phú Vinh, xã Xuân Thịnh, huyện Triệu Sơn, tỉnh Thanh Hóa, phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Triệu Sơn, tỉnh Thanh Hóa cũng về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Đối tượng này cao 1m67 và có sẹo chấm cách 1 cm trên sau đuôi mắt phải.
Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế, quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 hoặc 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để bảo đảm an toàn.
Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.